Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước liên quan đến vụ án công ty.
Nhật Cường thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo. Bốn bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1967, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phạm Quang Dũng, sinh năm 1983, cựu cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Nguyễn Hoàng Trung, sinh năm 1983, cựu cán bộ Công an tp Hà Nội, biệt phái công tác tại phòng thư ký biên tập, Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Nguyễn Anh Ngọc, sinh năm 1974, cựu Phó trưởng Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội, biệt phái công tác giữ chức vụ Phó trưởng phòng thư ký biên tập, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước theo quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hội đồng xét xử gồm 3 người, một thẩm phán, hai hội thẩm nhân dân, hai kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tham gia giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Vụ án được xét xử kín.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt khẩn cấp đối tượng Đỗ Tân Thanh Nhã, 21 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản đối với nhiều bị hại trên cả nước, trong đó có thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể vào giữa tháng 10, do nhu cầu muốn bán xe ô tô nên một bị hại chú phường Hòa Khê đã đăng tải thông tin trên mạng xã hội.
Và ngay lập tức nằm trong tầm ngắm của đối tượng Nhã. Bằng một tài khoản Zalo giả mạo, Nhã giả đang định cư tại Ý nên yêu cầu bị hại cung cấp thông tin số tài khoản ngân hàng để Nhã đặt cọc tiền mua xe.
Sau đó Nhã dùng một sim giác để nhắn tin giả mạo ngân hàng với nội dung tài khoản của bị hại đã nhận được tiền, kèm với một đường link yêu cầu đăng nhập để làm thủ tục nhận tiền.
Khi làm theo hướng dẫn, toàn bộ thông tin tài khoản và mã OTP của bị hại được chuyển về Gmail của đối tượng.
Từ đây, Nhã Anh nhanh chóng đăng nhập và rút số tiền 301 triệu đồng chuyển về nhiều tài khoản tại các ngân hàng khác nhau.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Thanh Khê đã bắt giữ Đỗ Tân Thanh Nhã tại một căn hộ cho thuê ở thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ toàn bộ vật chứng dùng để lừa đảo qua mạng máy tính và hàng chục viên ma túy thuốc lắc.
Hiện đối tượng Nhã đã được di lý về thành phố Đà Nẵng để tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa bắt 6 đối tượng về hành vi chiếm đoạt.
Mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 11, tổ công tác đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đang làm nhiệm vụ tuần tra tại khu vực thuộc thôn Trần Phú, xã Minh Xuân.
Phát hiện năm thanh niên điều khiển xe mô tô, trong cốp có hai túi ni lông màu trắng chứa 10 thỏi hình trụ màu nâu và 30 đoạn dây màu vàng và đỏ nghi là thuốc nổ và dây kíp nổ.
Tại cơ quan công an, người này khai tên Triệu Văn Thắng, trú tại xã Khôi Kỳ, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. Số tang vật bị thu giữ là thuốc nổ và kíp nổ lấy trộm tại công ty Thắng làm bảo vệ tại huyện Lục Yên.
Khám xét phòng làm việc của Thắng, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm nhiều thuốc nổ và kíp nổ, tổng trọng lượng 22 kg.
Mở rộng điều tra truy xét, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái truy giữ thêm 5 đối tượng.
Liên quan cùng chú tại huyện Lục Yên về tội sử dụng mua bán trái phép chiếm đoạt vật liệu nổ.
hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh yên bái đã khởi tố vụ án khởi tố bị can bắt tạm giam năm đối tượng cấm đi khỏi nơi cư chú một đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật

Bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp Đông Tiến, xã Tân Đông, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an xã Tân Đông, huyện Tân Châu triệt phá, bắt giữ 15 đối tượng, thu giữ trên 124 triệu đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc trên do Phan Thị Mến ở địa chỉ trên đứng ra tổ chức và thuê người cảnh giới. Mỗi lần Mến nhận 50% trên số tiền thắng.
Vào thời điểm bị bắt giữ, đối tượng Nguyễn Thị Dung, chú Tường Ân và Trường Đông, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Hùn vốn với đối tượng tên Khiêm đứng ra làm cái, mỗi ván người tham gia đánh bạc đặt cược số tiền từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng.
Trong lúc công an kiểm tra, Khiêm đã bỏ trốn. Vụ việc đang được công an xã Tân Đông, huyện Tân Châu tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, theo quy luật vào những tháng cuối năm, tình hình tội phạm luôn có chiều hướng gia tăng, nhất là tội phạm cướp giật tài sản.
Trên các tuyến giao thông. Đối tượng chúng nhắm tới thường là phụ nữ, người già lưu thông trên các tuyến đường vắng.
Và khi bị hại mất cảnh giác và để tài sản sơ hở, các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Tại tỉnh Hà Nam, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã và đang tập trung tuyên truyền đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Đây là hai đối tượng Bùi Văn Chiến sinh năm 1987 và Nguyễn Văn Huy sinh năm 1995, cùng trú tại phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Thủ phạm đã gây ra vụ cướp giật tài sản xảy ra ngày 30 tháng 10 tại tuyến quốc lộ 38 thuộc tổ dân phố Bùi, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên.
Lợi dụng thời điểm sáng sớm ở những tuyến đường vắng người qua lại, Chiến và Huy đã sử dụng xe phân khối lớn, không mang biển kiểm soát, đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện con mồi điều khiển xe máy có sơ hở như đeo túi xách trên người hoặc cầm điện thoại di động trên tay, chúng lập tức tăng tốc áp sát nạn nhân để thực hiện hành vi cướp giật.
Tháng 10, bị cáo cùng anh Chiến đi loanh quanh ở gần Hòa Mạc thì thấy hai người phụ nữ đang đi xe đờ gem đi từ phía Hòa Mạc về.
Anh Chiến có nhìn thấy và bảo bị cáo là có thấy người phụ nữ cầm chiếc điện thoại thì anh Chiến có áp sát vào thì bị cáo đã dùng tay giật.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên cũng đã tăng cường công tác rà soát các đối tượng trên địa bàn và đưa vào danh sách để quản lý.
Chính vì vậy trong thời gian những cái ngày vừa qua.
Thì đã bắt được một nhóm đối tượng.
Trước đó, công an thị xã Duy Tiên đã phối hợp với công an thành phố Phủ Lý Hà Nam bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Gồm Tạ Văn Thắng sinh năm 1983 và Trần Ngọc Lâm sinh năm 1982, cùng chú tại phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Là thủ phạm gây ra 12 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Thu giữ một dao, một bình xịt hơi cay, một xe máy Exciter không biển kiểm soát.
Để phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an tỉnh đã tập trung đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các địa bàn, nhất là những tuyến địa bàn trọng điểm.
Tập trung nắm tình hình, đẩy mạnh tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm cướp.
Cướp giật trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Để phòng ngừa tốt cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thì cũng khuyến cáo người dân khi ra đường, nhất là chị em phụ nữ khi ra đường.
Không nên đeo túi xách hoặc là trang sức.
Rồi là dùng điện thoại hớ hênh, tránh những cái trường hợp để các đối tượng lợi dụng.
Vào việc phạm tội như cướp, cướp giật tài sản.
Đội cảnh sát hình sự sẽ tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường công tác rà soát lên danh sách để một là răn đe giáo dục.
Hai nữa là cũng xác định những nhóm đối tượng cần tập trung đấu tranh.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Kỷ Sửu năm 2021.
Dự báo các loại tội phạm nói chung, tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Trên tuyến giao thông nói riêng còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Bản thân mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự quản, tự phòng, không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án.
Đồng thời khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt.
Nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Một vụ rơi thang máy đã xảy ra tại tòa trung cư B10A Nam Trung Yên.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vào chiều ngày hôm qua.
Rất may là các chiến sĩ công an phường Trung Hòa.
Phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cùng người dân đã cứu hộ thành công hai người bị thương.
Cụ thể vào chiều ngày 29 tháng 11, khoảng 10 người khi đang di chuyển bằng thang máy.
Trong tòa trung cư B10A5 Trung Yên đến tầng 5.
Bất ngờ gặp sự cố thang máy rơi tự do.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng cùng với người dân đã khẩn trương cứu nạn cứu hộ người bị nạn.
Vụ rơi thang máy đã làm hai người bị thương.
Những người bị nạn đã được chuyển ngay đến cơ sở y tế gần nhất để điều trị.
Trong sáng ngày 30 tháng 11, lãnh đạo quận Cầu Giấy cùng một số đơn vị liên quan.
Đã đến các cơ sở y tế để thăm và động viên người bị nạn.
Hiện công an quận Cầu Giấy đã niêm phong thang máy vừa bị rơi.
Và tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Được biết là tòa trung cư B10A5 Trung Yên được đưa vào sử dụng từ tháng 5 năm 2000.
Tòa nhà có 17 tầng, 4 thang máy và 4 thang bộ.
Thưa quý vị, chưa thể gượng dậy do đại dịch Covid-19.
Ngành du lịch tỉnh Quảng Bình lại đang phải đối mặt với nhiều thiệt hại do đợt mưa lũ lịch sử gây ra.
Tuy nhiên thì để vượt qua những khó khăn đó.
Toàn ngành du lịch đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp tích cực để khởi động mùa du lịch mới.
Và sẵn sàng đón khách trở lại trong thời gian sớm nhất.
Là đơn vị làm du lịch hàng đầu tại Quảng Bình.
Sau thời gian tạm dừng do mưa lũ.
Công ty Oxalis nhanh chóng tái khôi phục các hoạt động du lịch để đón khách trở lại.
Nhiều tour tuyến mới được triển khai đã thu hút khách du lịch đến khám phá trải nghiệm.
Qua đó từng bước phục hồi lại hoạt động du lịch.
Các hoạt động kích cầu hoặc là các hoạt động quảng bá cũng được chúng tôi rất là chú trọng.
Ví dụ như hiện tại chúng tôi có chương trình.
Siêu Oxalis là chương trình tri ân những khách hàng.
Đã tham gia tour của Oxalis trong quá khứ với mức giảm giá đặc biệt dành cho họ.
Và cũng như đẩy mạnh các hoạt động quảng bá bình thường mà Oxalis đã và đang làm từ trước đến nay.
Tại Phong Nha Kẻ Bàng, mưa lũ đã làm ảnh hưởng lớn đến cơ sở hạ tầng và hoạt động du lịch dịch vụ.
Để đưa hoạt động du lịch trở lại phục vụ tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng cũng đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Sửa chữa cơ sở hạ tầng, làm mới bộ mặt các điểm tuyến du lịch. Đầu mùa du lịch 2021 thì chúng tôi sẽ hoàn thiện để đưa vào đón tiếp khách tham quan một cách bình thường trở lại. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã sẽ phối hợp với các sở ban ngành, các cái doanh nghiệp để tăng cường các công tác xúc tiến, quảng bá, kích cầu du lịch nhằm là phục hồi du lịch như là từng có trước dịch bệnh Covid-19.
Hiện nay một số tuyến điểm du lịch tại Phong Nha Kẻ Bàng đã thu hút du khách đến khám phá trải nghiệm.
Và sử dụng các dịch vụ du lịch.
Đây là tín hiệu lạc quan cho thấy ngành du lịch tỉnh Quảng Bình sẽ nhanh chóng phục hồi mạnh mẽ.
Sau ảnh hưởng của thiên tai.
Qua đó tiếp tục khẳng định được vị thế và thương hiệu trên bản đồ du lịch trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, vào mỗi dịp cuối tuần, phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm Hà Nội thu hút hàng chục nghìn du khách.
Với tới khu vui chơi nếu.
Trong công tác phòng chống dịch covid 19 tại khu vực này thì hậu quả sẽ vô cùng nguy hiểm.
Vì vậy lực lượng chức năng đã siết chặt hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch tại đây.
Không đeo khẩu trang sẽ không được vào phố đi bộ.
Và nếu cố tình vi phạm sau nhiều lần nhắc nhở thì người vi phạm sẽ bị xử phạt rất nặng.
Không đeo khẩu trang, người phụ nữ này đã được mời ra khỏi khu vực phố đi bộ.
Tại tất cả các chốt đi vào phố đi bộ Hồ Gươm.
Đều có lực lượng chức năng ứng trực nhắc nhở người dân về việc đeo khẩu trang.
Phần lớn sau khi được nhắc nhở, mọi người đều mang theo khẩu trang và lấy ra đeo đúng quy định.
Về lực lượng chức năng ở quanh cái khu vực này thì triển khai rất là tốt.
Nhưng mà một số người dân ít thôi.
Cái ý thức ta chưa tốt, khi đi qua cái lực lượng chức năng người ta lại không đeo khẩu trang.
Cái ý thức đấy là cái ý thức mà tôi đánh giá là nó không tốt.
Nó không bảo vệ được chính họ và bảo vệ cho được cho cộng đồng.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Đã xử lý phạt hành chính khoảng 600 trường hợp không đeo khẩu trang.
Nộp ngân sách trên 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, với mức phạt tăng nặng từ 1 đến 3 triệu đồng.
Quận đang tập trung phương thức tuyên truyền, nhắc nhở là chủ yếu.
Thế trên địa bàn quận Hoàn Kiếm thì có 18 phường.
Thì 12 phường còn lại không liên quan đến Bờ Hồ.
Thì cũng thành lập các tổ tuần tra.
Để đi nhắc nhở và những trường hợp cố tình vi phạm thì.
Thì phải xử lý xử phạt.
Thường xuyên có những sự kiện đông người diễn ra.
Quận Hoàn Kiếm cũng yêu cầu các đơn vị tổ chức.
Cần thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Cho người tham gia sự kiện.
Cứ có một ca nào mà xuất hiện ở phố đi bộ.
Hay có một ca nào xuất hiện trung tâm thương mại.
Ở siêu thị nếu chúng ta không thực hiện tốt.
Việc đeo khẩu trang, chúng ta không thực hiện tốt.
các biện pháp phòng chống dịch
Thì chắc chắn là sẽ có lây lan trong cộng đồng.
Mà lây lan trong cộng đồng thì như các đồng chí đã biết là.
Chúng ta phá vỡ hết những cái kết quả.
Mà chúng ta đã đạt được.
Trong thời gian qua.
Tuy Hà Nội đã có hơn 100 ngày.
Không có ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Nhưng nguy cơ tiềm ẩn về dịch.
Vẫn còn rất phức tạp.
Nhất là trong thời tiết mùa đông.
Các chuyên gia dự báo dịch bệnh sẽ rất khốc liệt.
Vì vậy, cùng với sự đồng loạt ra quân.
Xử lý nghiêm của các lực lượng.
Hy vọng hành vi không tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Sẽ chấm dứt, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng.
trong phần tiếp theo của chương trình
Mời quý vị cùng đến với bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào quý vị đang theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, đến chiều ngày 30 tháng 11.
Lực lượng chức năng huyện Lạc Dương.
Tỉnh Lâm Đồng vẫn đang nỗ lực.
Tìm kiếm hai nữ du khách.
Bị nước lũ cuốn trôi khi qua cầu treo.
Trên sông Đa Nhim.
Hai du khách này được xác định là.
Chị Nguyễn Thị Hà My.
Sinh năm 1989.
Và Lê Thị Quỳnh Trang.
Sinh năm 1992.
Đều ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai du khách này tham gia tour chinh phục.
Đỉnh Bù Đốp cùng với 62 người khác.
đoàn khởi hành từ sáng ngày hai mươi tám tháng mười một
Đến chiều ngày 29 tháng 11 thì trở về.
Lúc đang qua cầu treo trên sông Đa Nhiêm.
Nước lũ bất ngờ ập về.
Cuốn trôi cây cầu cùng 6 người.
Hướng dẫn viên đi cùng nhóm người trên may mắn thoát khỏi dòng nước dữ.
và cứu được một du khách vào bờ.
Hai nam du khách khác trong đoàn bị nước lũ cuốn trôi.
Cách hiện trường khoảng 200 mét thì bám được vào một.
Cành cây. Hai người này sau đó được lực lượng.
Chức năng giải cứu thành công. Riêng hai nạn nhân.
Là Hà My và Quỳnh Trang bị lũ dữ cuốn mất tích.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương.
Cho biết, ngay sau khi sự việc xảy ra.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương giải cứu hai người đang bị mắc kẹt.
Giữ dòng nước lũ đưa vào bờ an toàn.
Đồng thời điều động toàn bộ lực lượng tiến hành tìm kiếm.
Hai du khách đang mất tích. Tuy nhiên hiện nay.
Do trời tiếp tục có mưa to, nước lớn đổ về.
Khiến công tác tìm kiếm nạn nhân đang gặp.
Rất nhiều khó khăn. Trước đó do ảnh hưởng.
Của không khí lạnh, các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ.
Xuất hiện mưa lớn kéo dài liên tiếp trong những ngày qua.
Mặc dù ngành khí tượng thủy văn đã cảnh báo.
Tại các tỉnh Tây Nguyên mưa lớn có nguy cơ.
Gây lũ quét, sạt lở đất, nhưng bao doanh nghiệp du lịch.
Vẫn phối hợp với vườn quốc gia Bù Đốp Núi Bà.
Tổ chức tour cho 64 du khách.
Sáng nay ngày 30 tháng 11.
Tại đoạn quốc lộ 60, ấp Phú Hưng 1.
Xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô đầu kéo.
Và xe khách làm cho ít nhất 5 người bị thương.
Rất may là không có trường hợp tử vong.
Vào khoảng 8 giờ 40 phút.
xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát năm mươi lz mười một nghìn chín trăm ba mươi sáu
Do Đỗ Văn Đức, 36 tuổi.
ngụ tỉnh Tiền Giang điều khiển đang lưu thông.
Thì xảy ra tai nạn với xe ô tô khách.
mang biển kiểm soát 84B.
Do Tăng Thanh Phong 41 tuổi.
Ngụ thành phố Trà Vinh điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm làm xe đầu kéo lao thẳng.
Vào hàng rào nhà người dân gần đó.
Làm hư hỏng toàn bộ hàng rào.
Và hơn 10 chiếc xe máy của các công nhân đang đậu.
Tai nạn làm nhiều người đi trên xe khách bị thương.
Và được người dân cùng lực lượng chức năng địa phương.
Đưa ra khỏi xe và đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra.
Hôm nay ngày 30 tháng 11.
Lực lượng công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ.
Một chiếc xe tải chở lúa đi qua khu vực.
Xã Hậu Mỹ Bắc A.
Làm sập nhịp giữa cầu Thiên Hộ.
Toàn bộ nhịp cầu này sập hoàn toàn xuống sông.
Công an huyện Cái Bè bước đầu thông tin.
trong tối ngày hai mươi chín tháng mười một
Tài xế Nguyễn Văn Thuận, 42 tuổi, ngụ An Giang.
Chạy xe tải chở khoảng 15 tấn lúa.
Đi từ hướng xã Hậu Mỹ Bắc B.
Đến xã Hậu Mỹ Bắc A.
Khi đến nhịp giữa của cầu dân sinh Thiên Hộ.
Thì nhịp này bất ngờ gãy.
Tại hiện trường, toàn bộ nhịp giữa cầu Thiên Hộ.
Đổ sập hoàn toàn xuống kênh.
Chiếc xe tải chở lúa cũng bị rơi xuống kênh Nguyễn Văn Tiếp.
Gây ách tắc giao thông đường thủy.
Lực lượng chức năng đang phối hợp cẩu hàng hóa.
và chiếc xe lên bờ đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Qua khu vực này.
Cầu Thiên Hội là cầu dân sinh bắc qua kênh Nguyễn Văn Tiếp.
Chỉ cho phép các loại xe nhỏ chạy qua.
Con đường tài xế Thuận đi vào trước khi qua cầu.
Có biển báo cấm ô tô tải vì cẩu yếu.
Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Liên quan đến vụ án mạng phân thi thể nạn nhân.
Rồi giấu trong vali giữa hai người Hàn Quốc.
Tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một ngày bị bắt và làm việc với công an.
Nghi can mới đây đã thay đổi lời khai.
Thời điểm bị bắt, nghi phạm giết bạn đồng hương.
Khai nhận sát hại để cướp tài sản.
Sau khi công việc làm ăn thất bát.
Tuy nhiên trong ngày 30 tháng 11, nghi phạm cho biết.
Nạn nhân Han Jong Ruk có góp tiền 1,8 tỷ đồng.
Trong kinh doanh chung.
Tuy nhiên nạn nhân lại có mượn thêm 2,7 tỷ đồng.
Nhưng không trả đúng hẹn mà muốn cấn vào khoản.
Đã góp vốn. Từ đó đối tượng Chon In Chun.
Lên kế hoạch bắt cóc dọa giết để đòi đủ số tiền.
Ngày 26 tháng 11, cả hai có về công ty.
Của Chun ở khu dân cư Him Lam, quận 7.
Để tiếp tục bàn về chuyện tiền bạc.
Khi nhân viên công ty về hết, đối tượng.
Đánh thuốc ngủ nạn nhân, tước một số tài sản.
Có giá trị. Nghi phạm lấy găng tay cao su.
Nhét vào miệng nạn nhân để tránh kêu la.
Tuy nhiên khi phát hiện Han Song Duk tử vong.
Cheong In Chun dùng cưa cắt thi thể nạn nhân.
Ra nhiều phần, bỏ vào bao ni lông.
Rồi cho vào vali. Hiện lực lượng cảnh sát.
Tiếp tục củng cố chứng cứ để điều tra vụ án này.
Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có lịch đưa ra xét xử.
Vụ tài xế Mercedes vi phạm quy định.
Giao thông gây tai nạn với nữ tiếp viên.
Hàng không dẫn đến thương tật cho nạn nhân 79.
Vụ việc xảy ra vào đầu năm nay.
Theo cáo trạng, rạng sáng ngày 30 tháng 1 năm.
2020, đối tượng Trần Hoàng Phong.
Lấy xe Mercedes từ tầng hầm tòa nhà.
Số 108 Hồng Hà, quận Phú Nhuận.
Về ngã tư Hoàng Minh Giám.
Khi đến số 123 Hồng Hà, do không làm chủ tốc độ.
Phong đã lao xe sang làn đường ngược chiều.
Tông trực diện vào xe máy của ông Lê Mạnh Thường.
Là tài xế GrabBike.
Lúc này ông Thường đang chở chị Nguyễn Thị Bích Hường.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn làm ông Thường tử vong tại bệnh viện.
Còn chị Hường bị thương tật 79.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, Phong rời đi.
Rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Phong, 2 ngày trước khi xảy ra vụ tai nạn.
Bị can đi quán bar ở tỉnh Bình Thuận.
Kết quả kiểm tra sau tai nạn cho thấy Phong dương tính.
Với chất ma túy.
Cơ quan điều tra xác định Trần Hoàng Phong không có giấy phép lái xe.
Lưu thông tốc độ 84 km trên giờ.
vượt qua tốc độ cho phép là 50 km trên giờ.
Đến nay bị can chưa bồi thường thiệt hại.
Cho chị Hường và gia đình của ông Thường.
Vụ án dự kiến đưa ra Tòa án Nhân dân.
Quận Phú Nhuận xét xử phiên đầu tiên vào ngày 15 tháng 12.
Ngày hôm nay, Công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra.
Truy xét vụ cướp giật trên địa bàn làm cho hai người bị thương. Khoảng 4 giờ.
làm cho hai người bị thương

Vợ chồng quê Đồng Tháp chạy xe máy trên quốc lộ 1.
Hướng từ An Sương và An Lạc.
Khi đến đoạn khu công nghiệp Tân Tạo.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì bị kẻ cướp chạy xe máy áp sát giật túi xách.
Vụ việc làm cả hai người lạc tay lái.
Ngã trượt dài trên đường.
Kẻ cướp tăng ga bỏ trốn ngay sau đó.
Vợ chồng nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng đa chấn thương.
Trong đó người chồng bị chấn thương nặng.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân.
Có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng.
Cũng như trích xuất camera an ninh.
Quanh khu vực điều tra truy xét.
Làm rõ vụ cướp giật.
Thông tin cập nhật lúc chiều nay.
ngày ba mươi tháng mười một
Bệnh viện Quân y 175 Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa nối thành công chân cho một bệnh nhân nam.
Sinh năm 1970 ở Bình Phước.
Người này bị một đối tượng.
Chém đứt lìa một phần chân.
Ngày 28.
hai mươi tám tháng mười một
Bệnh nhân được chuyển từ bệnh viện huyện Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước trong tình trạng hôn mê.
Ngón tay cái đứt lìa.
Chân phải bị vết thương chém gần đứt lìa.
ngay lập tức bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Đã phát báo động đỏ toàn viện.
Để thực hiện cấp cứu nối chân cho bệnh nhân.
Ca mổ kéo dài 2 giờ với ekip 10 bác sĩ.
Đã nối thành công phần chân bị đứt lìa.
Thì đối với ca này thì các bạn đã thấy.
Hình trên cái tổn thương rồi.
Ca tương đối nặng nề.
Một cái đứt gần lìa.
Đầu tiên phải nói là bệnh nhân này.
Phải nói là cái thời gian đưa đến tương đối sớm.
Thứ hai là bệnh nhân này không mắc những bệnh lý mãn tính.
Đến 6 tiếng, từ lúc 6 tiếng lên phòng mổ.
Chưa đến 1 tiếng trong tất cả mọi xét nghiệm rồi.
Chưa đến một tiếng đồng hồ lên cái là.
Đặt mê nội khí quản mình tiến hành cấp phẫu thuật ngay.
Bệnh nhân này thì một cái vết thương chém.
Vùng cẳng chân như vậy thì nguy cơ bây giờ.
Sợ nhất là sao? Thứ nhất là cái hoại tử thứ phát.
Sau khi nối là cái những vùng cơ.
Vùng cân, vùng xương ở dưới.
Hai là nguy cơ nhiễm trùng.
Nên là mình phải những cái thời điểm này rất quan trọng.
Tức là làm sao mình là phải kháng sinh.
Tốt. Thứ hai là dẫn lưu triệt để.
Cho bệnh nhân để có thể.
Cứu sống được cái phần.
Những cái mà mình đã nối.
Bệnh nhân là công an xã.
Trưa ngày 28 tháng 11, người này vừa đi.
Làm về thì bị hai đối tượng xông vào nhà.
Dùng dao chém nhiều nhát vào người rồi bỏ đi.
Tôi đi làm về là lúc 11.
Giờ mấy thì có một.
Có một cái xe ẹt nó chạy đến.
Là có hai thanh niên.
Một thanh niên ngồi trên xe là ngồi đứng ngoài cổng.
Còn một anh là đi vô trong nhà.
Thì ba nó đi làm về thì mới hỏi.
Cu ơi đi đâu vậy?
Cứ thế là nó vùng dao nó chém, chém luôn vào cái tay trái.
Bứt luôn cái ngón tay.
Lúc đó cái xẻng rớt xuống đất là anh chạy xịch vô trong.
Trượt chân té.
Thì nó chém tiếp theo là.
Rời luôn cái ngón chân là nó vác dựa nó đi ra cổng.
Theo các bác sĩ, nếu chậm trễ.
Thêm vài giờ, phần chân của bệnh nhân có nguy cơ.
Bị hoại tử và khó có thể phục hồi.
Hiện bệnh nhân sức khỏe đã ổn định.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp nhận.
Và điều tra làm rõ.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo.
Các sở ngành có liên quan.
Xác định diện tích đất ở, cấp sổ hồng.
Cũng như là trách nhiệm quản lý công trình công cộng.
Tại các dự án xây dựng nhà ở.
Chung cư, thành phố có thể.
Chia dự án chung cư thành hai loại.
Để đề xuất phương án giải quyết. Hiện thành phố Hồ.
Chí Minh có
sáu mươi ba dự án nhà ở của mười bảy doanh nghiệp
Với tổng cộng khoảng hơn 27.700 căn hộ.
Đang chờ cấp giấy chủ quyền.
Do pháp luật chồng chéo và chưa thống nhất.
Chậm cấp sổ hồng đang là vấn đề bức xúc.
Của người dân và doanh nghiệp bất động sản.
Từ đó đề xuất phân loại chung cư được đánh giá.
Sẽ tăng hiệu quả giải quyết vướng mắt này.
Theo đó, loại 1 trong đề xuất bao gồm.
Các dự án chung cư có tính chất biệt lập.
Chỉ có một số hạng mục công trình khép.
Thì toàn bộ diện tích dự án được xác định là đất ở.
Để thu tiền sử dụng đất và cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác.
Gắn liền với đất theo quy định.
Còn lại bao gồm các dự án lớn.
Có nhiều hạng mục phục vụ công cộng.
Diện tích đất xây dựng chung cư để thu tiền sử dụng đất.
Và cấp giấy chứng nhận được xác định.
Theo cơ cấu sử dụng đất của dự án đã được phê duyệt.
Theo quy hoạch và có thể chia thành ba nhóm.
Nhóm đất xây dựng nhà ở, nhóm đất xây dựng công trình công cộng.
Và nhóm đất xây dựng công trình giao thông hạ tầng kỹ thuật.
Đối với các dự án mới bắt đầu triển khai.
Phải xác định rõ cụ thể ngay từ đầu.
Từng loại đất xây dựng công trình nhà ở chung cư.
Và các công trình khác.
Để làm cơ sở thu tiền sử dụng đất ở.
Và cấp giấy chứng nhận theo quy định.